Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Campuchia tại Việt Nam Pra Won Hong.
Đến chào xã giao nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Nhân dịp Quốc khánh lần thứ 63 của Campuchia, Thủ tướng chúc mừng những thành tựu quan trọng.
Mà nhân dân Campuchia đã giành được thời gian qua.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam và Campuchia là láng giềng gần gũi trong ASEAN.
Có quan hệ truyền thống lâu đời, ủng hộ và giúp đỡ lẫn nhau.
Luôn kề vai, sát cánh bên nhau trong những lúc khó khăn hoạn nạn.
Hai bên cần tăng cường đoàn kết, hợp tác giúp đỡ lẫn nhau vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Góp phần vào việc củng cố hợp tác trong khu vực và trên thế giới.
Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao cho việc củng cố.
Và tăng cường mối quan hệ hữu nghị, truyền thống và hợp tác toàn diện với Campuchia.
Thủ tướng mong muốn trong nhiệm kỳ công tác của mình, đại sứ sẽ có nhiều đóng góp tích cực.
Đưa mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước ngày càng phát triển hơn.
Như thúc đẩy hoạt động của Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia, Ủy ban liên hợp về biên giới hai nước.
Về phần mình, Đại sứ Pla Won Hong cảm ơn Thủ tướng đã chúc mừng dịp kỷ niệm 63 năm Quốc khánh Campuchia.
Bày tỏ vinh dự và tự hào được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền Campuchia tại Việt Nam.
Xác định vai trò đại sứ là cây cầu nối hữu nghị giữa hai nước.
Ông nhấn mạnh sẽ theo dõi, thúc đẩy việc thực hiện các thỏa thuận hợp tác mà lãnh đạo hai nước đã nhất trí.
Tích cực tham gia vào việc giải quyết các vấn đề còn tồn tại như công tác phân giới cắm mốc.